Sở Thông tin Truyền thông thành phố Đà Nẵng chính thức công bố và đưa vào sử dụng cổng dịch vụ trực tuyến công nhằm đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng chính quyền điện tử và tăng cường cải thiện các chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Cổng dịch vụ công trực tuyến thành phố Đà Nẵng tại địa chỉ http dịchvucong.danang.gov.vn đưa vào sử dụng nhằm bảo đảm tuân thủ nghị định của Chính phủ về thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính và thống nhất về chức năng, tính năng kỹ thuật trong xây dựng cổng dịch vụ công trực tuyến, hệ thống thông tin một cửa điện tử phiên bản 1.0 và một số tiêu chí tiêu biểu đánh giá sự hài lòng của người sử dụng.
Đến nay, Đà Nẵng đã có
50 dịch vụ công trực tuyến mức 3 và mức 4 triển khai tại các quận, huyện, xã, phường và các sở ngành. Sau khi cổng dịch vụ công trực tuyến thành phố được đưa vào hoạt động, các cơ quan địa phương sẽ tiếp tục thực hiện nhiều giải pháp để nâng cao hiệu quả dịch vụ công trực tuyến, giảm thời gian xử lý hồ sơ xuống đến 50% so với thời gian xử lý hồ sơ trực tiếp.